Trong nhiều năm qua, trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 9 là thời điểm mà người nuôi tôm hùm ở các tỉnh miền Trung lo lắng nhất.
Bởi đây là thời điểm mà môi trường vùng nuôi có diễn biến bất thường, dễ gây dịch bệnh, khiến tôm chết hàng loạt.
Nhưng hiện tại thì môi trường đã ổn định hơn, dịch bệnh được kiểm soát, giảm bớt nỗi lo cho người nuôi tôm hùm.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi ghi nhận sau đây tại tỉnh Phú Yên.
Gần 20 năm gắn bó với nghề nuôi tôm hùm trên vịnh Xuân Đài, ông Chính ở xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu hiểu rất rõ những thay đổi của vùng nuôi tôm hùm trong năm, đặc biệt là môi trường.
Những thay đổi đó liên tiếp để lại thiệt hại to lớn cho bà con nuôi tôm, nhất là vào mùa nắng nóng.
Gần đây, nhất là giữa năm ngoái, môi trường nước bị ô nhiễm làm chết hơn 2,3 triệu con tôm của bà con.
Năm nay, môi trường vùng nuôi đã ổn định hơn nhiều, người nuôi tôm bớt gặp khó khăn hơn.
Nói đúng ra nó cũng không có bằng như mấy năm trước.
Là lốp là nước đỏ rồi nước bị thiếu oxy rồi nó tảo nó màu lên đủ thứ nước hết á.
Ghi nhận của Trung tâm Giống và Kỹ thuật Thủy sản tỉnh Phú Yên, đơn vị quan trắc môi trường các vùng nuôi trồng thủy sản.
Kết quả môi trường ổn định là do năm nay thời tiết thuận lợi hơn mọi năm.
Việc thông tin các kết quả môi trường và cảnh báo dịch bệnh đã tăng thêm tần suất lên hàng tháng.
Nhờ đó, người nuôi tôm sớm nắm bắt được thông tin, kịp thời ứng phó.
Di chuyển lồng bè nuôi tôm đến các vị trí khác để giảm thiệt hại.
Tâm giống cũng như Viện Nghiên cứu Trồng Thị Ma đã thay đổi điều chỉnh cái kế hoạch lại.
Để làm, để thay đổi là tần suất và tăng cái mật độ, tăng cái điểm núi và tăng cái tần suất lên.
Thứ nhất là giúp cho cái bà con cập nhật chính xác cái thông tin và kết quả quan trắc môi trường.
Ở vùng nuôi đầm Cù Mông và Vịnh Xuân Đài.
Thì đó là một trong những cái mới so với cái cách quan trắc môi trường ở lâu nay chúng ta thường làm.
Theo Sở.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Thống kê dịch bệnh và thiệt hại do môi trường vùng nuôi tôm hùm năm nay đã giảm đáng kể.
Đặc biệt trong những tháng nắng nóng vừa qua.
Môi trường vùng nuôi ở một số khu vực có thay đổi bất lợi cho tôm.
Nhưng vẫn trong tầm kiểm soát.
Chỉ số môi trường các vùng nuôi còn lại đều nằm trong ngưỡng an toàn.
Các kết quả giám sát hàng tuần thì cho thấy là môi trường năm nay là nó tốt hơn năm trước.
Có thể là có nhiều nguyên nhân.
Trong đó có một cái nguyên nhân chính là.
Vùng nuôi tôm hùm thì ngư dân đã biết coi như là kéo giãn lồng này.
Nâng lồng lên khi thời tiết xấu.
Rồi cũng bắt đầu có cái ý thức là thu gom rác thải.
Xét vỏ tôm bị chết đưa về bờ.
Và bắt đầu coi như là họ cũng biết coi như chủ động cái quản lý cái lồng tôm của mình.
Theo các khuyến cáo của kết quả giám sát.
Một trong những lo ngại nhất hiện nay ở các vùng nuôi tôm hùm của tỉnh Phú Yên.
Đó là phát triển nóng lồng bè.
Điều này rất dễ phát sinh dịch bệnh.
Khó kiểm soát môi trường vùng nuôi.
Vì vậy, bên cạnh việc tăng cường quan trắc.
Kịp thời thông tin diễn biến môi trường.
Các địa phương cần khuyến cáo, kiểm soát chặt chẽ việc gia tăng lồng bè.
Đây là nguyên nhân chính dẫn đến thiệt hại cho người nuôi tôm trong những năm trước.